Tình trạng tiền mất tật mang, thiết nghĩ mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Không nên tin tưởng vào lời giới thiệu của các đối tượng.
Mà hãy bình tĩnh kiểm tra thông tin pháp lý rõ ràng từ các cơ quan chức năng.
Có thẩm quyền trước khi quyết định ký hợp đồng đặt cọc hay mua bán bất động sản.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi.
Tấn Nga xin chào và hẹn gặp lại trong khung giờ này ngày mai.